Tuy nhiên, qua làm việc với cơ quan chức năng, người phụ nữ này cho biết tháng 8 năm 2021, chị đã nhận được số tiền là 800.000 đồng của nhà nước hỗ trợ.
Nhưng vẫn đăng thông tin sai sự thật trên với mục đích muốn nhận thêm tiền hỗ trợ.
Các đối tượng đã nhận thức được hành vi sai trái của mình, gỡ bỏ thông tin đăng tải sai sự thật và cam kết không tái phạm.
Thưa quý vị, có thể thấy rằng trong thời gian qua, lực lượng công an không những không quản ngại vất vả hiểm nguy.
Dốc toàn bộ lực để ngăn chặn đẩy lùi dịch bệnh covid mười chín.
Tuy nhiên thì vô cảm trước những sự hy sinh đó, thời gian qua trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đã có không ít người có những hành vi cản trở.
Chống đối, thậm chí là còn tấn công lại lực lượng làm nhiệm vụ khi bị nhắc nhở thực hiện các quy định về phòng chống dịch.
Khuya 5 tháng 9, nhận được tin báo có một số thanh niên tổ chức ăn nhậu tại một khu nhà trọ đang bị phong tỏa.
Ở ấp 2 xã Long Thọ, huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Công an xã Long Thọ đã cử ba công an viên đến giải quyết.
Khi lực lượng công an nhắc nhở những người ăn nhậu thì hai đối tượng với Lê Hoàng Tân, 31 tuổi và Nguyễn Văn Nhớ, 33 tuổi, đều quê tỉnh Bạc Liêu, lớn tiếng thách thức.
Sau đó Nhớ chạy vào bếp lấy dao chém vào tay Trung úy Phạm Xuân Quyết gây thương tích nhẹ.
Còn Tân giật lấy cây ba chắc trên tay anh Cái Thiện Vĩ rồi đập trúng bụng của anh Vĩ. Về phòng làm việc hỏi sự việc ra thì các đối tượng có dấu hiệu là say xỉn, không tỉnh táo. Thì khi hỏi làm việc thì bắt đầu các đối tượng không có chấp hành, bắt đầu gây gổ chống đối. Manh động vậy chúng tôi đã tiến hành.
Còn đây là đối tượng Vũ Nhật Tân, 38 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai.
Trước đó khi đến chốt kiểm soát dịch COVID-19 ở phường Bảo Vinh thì Tân bị lực lượng công an ra hiệu dừng xe để kiểm tra và khai báo y tế theo quy định.
Thế nhưng Tân chưa thực hiện xong việc khai báo y tế cũng như chưa nêu được lý do chính đáng để đi vào địa bàn xã Bình Lộc thì đã tự ý rời khỏi khu chốt kiểm soát dịch COVID-19.
Lúc này các cán bộ tại chốt kiểm soát yêu cầu Tân quay trở lại để khai báo y tế, nhưng đối tượng không chấp hành và lớn tiếng chửi rủa, lăng nhục lực lượng làm nhiệm vụ.
Đồng thời nổ máy xe đâm về phía lực lượng chức năng.
Hành động liều lĩnh, manh động và xem thường pháp luật của Tân vừa bị Tòa án Nhân dân thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai tuyên phạt 14 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Chúng tôi sẽ phối hợp với các ban ngành tuyên truyền để mọi người dân hiểu được công tác phòng chống dịch.
Những trường hợp chống người thi hành công vụ.
những đối tượng chống người thi hành công vụ thì chúng tôi sẽ kiết quyết xử lý theo quy định của pháp luật
Những đối tượng chống người thi hành công vụ, đặc biệt là chống lại lực lượng phòng chống dịch COVID-19.
Cần phải xử lý nghiêm, đúng pháp luật để răn đe, giáo dục, để bảo đảm tính nghiêm minh và sự hiệu quả trong thực thi các biện pháp phòng chống dịch.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Công Nhật, sinh năm 1988.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Phúc Đức, xã Sài Sơn, huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội.
Về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Còn bị công an quận Ba Đình, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã về hai tội danh.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Là đối tượng Phạm An Thuyết, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại số 95 Giải Phóng.
Phường Cửa Bắc, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Nguyễn Đức Tâm, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Liên Minh.
Xã Mỹ Thuận, huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Đông Anh.
Thành phố Hà Nội cũng về hai tội danh làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.